Tổng số nợ bảo hiểm xã hội trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn hiện nay là 25,6 tỷ đồng.
Chiếm 5% tổng số thu bảo hiểm xã hội trên địa bàn tỉnh.
Trong khi đó, Bảo hiểm xã hội Việt Nam chỉ cho phép số nợ đọng chiếm 1,9% tổng thu.
Trước thực trạng này, Bảo hiểm xã hội tỉnh Bắc Kạn đang gấp rút thực hiện nhiều giải pháp thu nợ đọng.
Tính đến nay, công ty cổ phần khoáng sản Bắc Kạn và các công ty con của công ty này.
Đang nợ đọng gần 4 tỷ đồng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế và bảo hiểm thất nghiệp.
Là doanh nghiệp có số nợ nhiều nhất trên địa bàn tỉnh.
Bảo hiểm xã hội tỉnh Bắc Kạn đang kiện toàn tổ công tác liên ngành gồm thanh tra tỉnh.
Liên đoàn Lao động tỉnh, các sở kế hoạch và đầu tư, tài chính, lao động, thương binh và xã hội.
Thu nợ bảo hiểm xã hội, không cho các doanh nghiệp nợ bảo hiểm xã hội kéo dài, đấu thầu công trình dự án.
Tới đây, Bảo hiểm xã hội tỉnh Bắc Kạn sẽ phối hợp với Liên đoàn Lao động tỉnh.
Kiện một số doanh nghiệp nợ bảo hiểm xã hội kéo dài ra tòa nhằm bảo vệ quyền lợi hợp pháp cho người lao động.